Tháng 3 năm 1954, Đại tướng Võ Nguyên Giáp ra lệnh nổ súng vào cứ điểm Him Lam, mở màn chiến dịch Điện Biên Phủ.
Từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 3 năm 1954, quân ta đã dũng cảm tiêu diệt gọn cứ điểm Him Lam và đồi Độc Lập.
Bức hàng cứ điểm Bản Kéo, phá vỡ cửa ngõ phía bắc của tập đoàn cứ điểm, diệt và bắt sống trên 2.000 tên địch.
Phá hủy 25 máy bay, xóa sổ một trung đoàn, uy hiếp sân bay Mường Thanh.
Sau 55 ngày đêm chiến đấu dũng cảm, mưu trí, sáng tạo, quân và dân ta đã đập tan toàn bộ cứ điểm Điện Biên Phủ.
Chiến thắng Điện Biên Phủ đã kết thúc thắng lợi cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và can thiệp Mỹ.
Chấm dứt hoàn toàn ách xâm lược của thực dân Pháp trên bán đảo Đông Dương, bảo vệ và phát triển thành quả cách mạng tháng 8.
Giải phóng miền Bắc, tạo cơ sở vững chắc để tiến lên giành thắng lợi trong cuộc kháng chiến chống đế quốc Mỹ, giải phóng miền Nam, thống nhất Tổ quốc.
Ngày 13 tháng 3 năm 1954 đã mãi mãi đi vào lịch sử dân tộc ta như một ngày mở đầu thắng lợi cho thiên sử vàng Điện Biên Phủ.
Tiếp tục chương trình chuyến công tác tại các tỉnh miền núi Tây Bắc, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn công tác đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên.
Về tình hình phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh quốc phòng, an ninh xã hội trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị để phát triển đột phá về kinh tế, tỉnh Điện Biên cần tận dụng phát huy lợi thế của địa phương.
Tập trung phát triển du lịch, cùng với đó là phát triển nền nông nghiệp, lâm nghiệp công nghệ cao, sản xuất tiểu thủ công nghiệp, trong đó chú ý gắn với bảo vệ môi trường.
Nhấn mạnh Điện Biên là một tỉnh trọng yếu của Tây Bắc cũng như cả nước, Chủ tịch Quốc hội đề nghị lãnh đạo tỉnh hết sức phải quan tâm đến công tác quốc phòng.
An ninh, bảo đảm chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn, phải chăm lo cho đời sống của người dân vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới khó khăn.
Chủ tịch Quốc hội chỉ đạo tỉnh Điện Biên phải hết sức coi trọng và tăng cường công tác lãnh đạo, quản lý nhà nước, thật sự sâu sát chăm lo cho đời sống của nhân dân.
Cũng tại buổi làm việc, Chủ tịch Quốc hội và các thành viên đoàn công tác đồng tình với đề xuất của Điện Biên về việc nâng cấp sân bay Điện Biên Phủ.
Phục vụ nhiệm vụ quốc phòng an ninh chiến lược, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của tỉnh.
Cũng trong ngày hôm nay tại xã Tu Cha, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng, công ty cổ phần sữa Việt Nam Vinamilk tổ chức khánh thành trang trại bò sữa organic.
Tiêu chuẩn châu Âu đầu tiên tại Việt Nam. Tới dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Dân vận Trung ương, Đinh La Thăng, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Trang trại Vinamilk Organic đi vào hoạt động sẽ tạo ra những sản phẩm chất lượng.
Giá trị dinh dưỡng cao, góp phần thực hiện hiệu quả chiến lược quốc gia về dinh dưỡng, đồng thời tạo điều kiện cho người dân Lâm Đồng và người tiêu dùng.
Được tiếp cận với sữa tươi hữu cơ chất lượng, tương đương sản phẩm quốc tế, đồng thời tạo niềm tin và chỗ đứng cho hàng Việt Nam và thương hiệu sữa Việt ngày càng khẳng định xứng tầm thế giới.
Sáng nay tại chợ Hà Vĩ, huyện Thường Tín, Hà Nội đã diễn ra cuộc diễn tập phòng chống dịch cúm Ah7N9.
Tình huống được đưa ra là ngày 12 tháng 3, Tri cục Thú y Hà Nội thông báo kết quả xét nghiệm trên gà, vịt tại chợ đầu mối gia cầm Hà Vĩ, huyện Thường Tín.
Đã phát hiện một mẫu bệnh phẩm dương tính với virus cúm Ah7N9.
Cuộc diễn tập có sự phối hợp liên ngành y tế, công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn nhằm củng cố kỹ năng điều tra, giám sát.
Xử lý tình huống xuất hiện trường hợp nghi ngờ mắc cúm Ah7N9, trong đó cần có sự phối hợp chặt chẽ trong phòng chống dịch giữa các ban ngành.
Sóc Trăng đi Côn Đảo tại ấp Đầu Rồng, thị trấn Trần Đề. Dự án này là điểm nhấn phát triển du lịch của tỉnh Sóc Trăng.
Dự án tàu cao tốc đi Côn Đảo bao gồm hai hạng mục chính, đầu tư tàu cao tốc Superdong Côn Đảo 1 với tổng mức đầu tư khoảng 50 tỷ đồng.
Đầu tư bến tàu Trần Đề với tổng mức 90 tỷ đồng. Dự án dự kiến chính thức khai trương vào tháng 6 năm nay.
Ước tính 6 tháng đầu tiên đi vào khai thác, bến tàu có thể đón được hơn 30.000 lượt khách. Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Tuyến tàu cao tốc từ Trần Đề, Sóc Trăng đi Côn Đảo là dự án du lịch kết nối đồng bằng sông Cửu Long với Côn Đảo.
Đáp ứng quy hoạch phát triển du lịch theo tuyến biển và thăm di tích lịch sử Côn Đảo.
Nhất là tại các vùng chuyên canh trồng hoa. Theo quyết định nhóm đối tượng được hỗ trợ sau lũ.
Thì người bị thiệt hại rau màu, chăn nuôi được nhận hỗ trợ, còn người trồng hoa không thuộc diện này.
Gánh nặng tiếp tục đè trên vai người nông dân trồng hoa tại Quảng Ngãi. Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ba tháng sau những đợt lũ dữ, gia đình chị Đoàn Thị Trâm vẫn chưa thể bắt tay vào trồng vụ hoa mới.
Hơn 340 chậu hoa cúc bị hư hỏng hoàn toàn, chị mất trắng gần 130 triệu đồng.
Không có giống, chưa có tiền, chị không biết làm thế nào để đầu tư trồng hoa trở lại.
Còn lại chút giống cũ, chị trồng dặm trong vườn bởi không muốn bỏ hoang đất.
Chị cho biết để trồng lại hai xào đất, chị cần vay tiền với lãi suất ưu đãi mới có thể trang trải trồng lại hoa.
Giờ cũng chưa được hỗ trợ gì mà giống rồi cũng không giáo, bây giờ chẳng qua vườn chị cũng lồm đạo rồi lẹt vẹt vài bậy thôi chứ không lộn gì được hết. Sau lũ trồng lũ cuối năm 2016, hơn 300.000 chậu hoa các loại trị giá hơn 15 tỷ đồng của nông dân Quảng Ngãi bị hư hại hoàn toàn.
Sau lũ, nông dân trồng hoa rất cần sự hỗ trợ về giống, vốn vay để bắt tay khôi phục sản xuất.
Tuy nhiên, theo Nghị định 02/2017 của Chính phủ về cơ chế chính sách hỗ trợ sản xuất nông nghiệp vùng bị thiệt hại thiên tai.
Thì các hộ chăn nuôi, trồng lúa hoa màu được hỗ trợ giống, vốn vay để tái sản xuất.
Riêng nhà nông trồng hoa thì không thuộc diện này.
Do vậy hơn 700 hộ dân vùng chuyên canh trồng hoa tỉnh Quảng Ngãi khó khăn càng trồng chất khó khăn.
Vay tiền, vay vốn của ngân hàng thường là chính sách để bỏ vốn ra đúc ảng, làm giống, làm bông để bán tê lê rồi bán ba dịp Tết.
Thì khi mà đã thiệt hại rồi thì hầu như bà con cũng là phần đa là trắng tay.
Sau để tái cơ cấu lại thì phần đa là không có điều kiện.
Sau mưa lũ, những người trồng hoa tỉnh Quảng.
Ngãi thiệt hại nặng nề, không ít so với những người chăn nuôi trồng trọt hoa màu.
Cho đến nay, bà con vẫn loay hoay tìm cách trồng trọt trở lại.
Điều đó cho thấy chính sách hỗ trợ đối tượng bị thiệt hại mưa lũ chưa bám sát với thực tế địa phương.
Do vậy, tái sản xuất các vùng chuyên canh hoa nói riêng và ngành nông nghiệp tỉnh Quảng Ngãi nói chung sẽ kéo dài và khó khăn chồng chất.
Huyện là cũng nhiều lần á, cũng báo cáo như lãnh đạo tỉnh, cũng kiến nghị nhiều lần cái này. Thì tuy nhiên hiện nay là cơ chế bồi thường hỗ trợ tỉnh là chưa được sửa đổi bổ sung. Đây là vấn đề khó. Thì do đó tôi cũng kiến nghị ủy ban tỉnh, các sở ngành tỉnh cần quan tâm.
Bổ sung đưa cái cơ chế nào hỗ trợ đó, đưa kia qua và hỗ trợ cái thiệt hại do thiên tai gây ra.
Những bất cập trong chính sách hỗ trợ người trồng hoa thiệt hại do thiên tai chưa được tháo gỡ.
Qua đó cho thấy, chính sách hỗ trợ kịp thời đến với nông dân là một trong những trợ lực quan trọng để các địa phương gượng dậy sau thiên tai bão lũ.
Và chính sách cũng cần phải bám sát thực tế.
Điều chỉnh kịp thời để phục hồi sản xuất.
Nông nghiệp không kéo dài cho địa phương.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc ấn định ngày bầu cử tổng thống.
Ba Lan chỉ trích EU về kết quả bầu Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Chính phủ Hàn Quốc hôm nay xác nhận cuộc bầu cử tổng thống nước này sẽ diễn ra vào ngày 9 tháng 5 tới.
Một quan chức cấp cao chính phủ Hàn Quốc cho biết ngày bầu cử tổng thống đã được ấn định vào thời điểm ngày 9 tháng 5.
Hãng tin Yonhap dẫn lời vị quan chức này cho biết quá trình này phải trải qua các thủ tục hành chính như hội ý với Ủy ban Quản lý Bầu cử Quốc gia.
Báo cáo trong cuộc họp chính phủ.
Dự kiến, chính phủ Hàn Quốc sẽ công bố quyết định trên tại cuộc họp nội các trong tuần này.
Theo hiến pháp và luật bầu cử, cuộc bầu cử tổng thống phải được diễn ra trong vòng 60 ngày sau khi Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc.
Hôm 10 tháng 3 ra phán quyết giữ nguyên nội dung luận tội của Quốc hội đối với Tổng thống Park Geun-hye.
Theo đó, bà Park bị bãi nhiệm và một cuộc bầu cử tổng thống sẽ được tiến hành.
Trong khuôn khổ chuyến thăm của quốc vương Ả Rập Xê Út Salman bin Abdulaziz tới Nhật Bản.
Hai nước nhất trí nghiên cứu khả năng xây dựng các đặc khu kinh tế nhằm mời gọi thêm các công ty Nhật Bản đầu tư vào quốc gia Trung Đông này.
Như một phần trong kế hoạch giúp hai nước đạt các mục tiêu tăng trưởng kinh tế thông qua cải cách.
Kế hoạch tầm nhìn Ả Rập Xê Út Nhật Bản 2030 đã được thông báo sau cuộc hội đàm giữa Thủ tướng nước chủ nhà Shinzo Abe và Quốc vương Salman tại thủ đô Tokyo.
Kế hoạch chung nhằm thực hiện cả chiến lược phát triển tầm nhìn 2030 của Ả Rập Xê Út, tập trung vào đa dạng hóa nền kinh tế và chiến lược tăng trưởng của Nhật Bản.
Bao gồm cả việc mở rộng chiến lược sang các thị trường nước ngoài.
Theo kế hoạch, các đặc khu kinh tế mới tại Ả Rập Xê Út hứa hẹn thúc đẩy đầu tư bằng cách nới lỏng các quy định.
Cũng như đơn giản hóa các thủ tục hải quan, giúp khuyến khích nhiều công ty Nhật Bản xây dựng các nhà máy và cơ sở tại quốc gia Trung Đông này.
Ngoại trưởng Ba Lan Witold.
Sikorski cho rằng chính sách của EU là một trong những tiêu chuẩn kép và gian lận.
Ông Waszczykowski tuyên bố Ba Lan sẽ sửa đổi các chính sách và điều chỉnh thái độ đối với EU.
Đồng thời khẳng định Warsaw sẽ giảm mức độ tin tưởng vào EU và xem xét theo đuổi một chính sách thận trọng với khối này.
Tuyên bố được người đứng đầu ngành ngoại giao Ba Lan đưa ra sau hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo EU ở Bruxelles của Bỉ tuần qua.
Trong đó lãnh đạo 27 nước thành viên EU đã bỏ phiếu ủng hộ giúp cựu Thủ tướng Ba Lan Donald Tusk.
Tái đắc cử chức Chủ tịch Hội đồng châu Âu với nhiệm kỳ 2 năm rưỡi, bất chấp sự phản đối quyết liệt của Ba Lan.
Lên đến hàng nghìn euro sau khi phương tiện truyền thông Pháp đăng tải một loạt các thông tin liên quan đến vụ việc này.
Báo chí Pháp dẫn lời phát ngôn viên của ông Fillon cho biết, kể từ năm 2000.
Ông Fillon đã nhận được số quần áo của nhà thiết kế.

Trong tổng số tiền đó, khoảng 35.500 euro đã được trả bằng tiền mặt.
Một người phụ nữ trẻ thường chuyển tiền cho một nhà may tại Paris chuyên may cho các thương hiệu nổi tiếng.
Truyền thông cho biết thêm vào hồi tháng 2, một người bạn giấu tên cũng đã trả bằng séc cho hai bộ quần áo của ông Fillon.
Trước những thông tin truyền thông đăng tải, ứng cử viên Fillon đã lên tiếng thừa nhận.
Ông Fillon thừa nhận một người bạn đã trả tiền quần áo cho ông hồi tháng 2.
Nhưng cho rằng cuộc sống đời tư của mình đang bị giám sát quá chặt chẽ.
Căng thẳng ngoại giao giữa Hà Lan với Thổ Nhĩ Kỳ xung quanh việc Hà Lan ngăn không cho máy bay.
Chở Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ đến Rotterdam, sự meeting vẫn chưa lắng dịu.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte tuyên bố những bình luận đầy tính kích động của Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ.
Tayyip Erdogan khi so sánh Hà Lan với Đức Quốc xã chỉ làm xấu đi tình hình căng thẳng giữa hai nước.
Hôm nay, nhân viên của Đại sứ quán Hà Lan.
Ở Ankara đi làm trong tình trạng an ninh được bảo vệ cao độ.
Thủ tướng Hà Lan Rutte cho biết Amsterdam sẽ không xin lỗi vì đã cấm các quan chức Thổ Nhĩ Kỳ.
Tham gia những cuộc meeting nhằm vận động cộng đồng người Thổ Nhĩ Kỳ tại Hà Lan ủng hộ Tổng thống Erdogan.
Trước đó, Đức đã hủy một loạt cuộc mít tinh của cộng đồng người Thổ Nhĩ Kỳ tại nước này có sự tham gia.
Của các quan chức cấp cao chính quyền Ankara nhằm vận động cho cuộc trưng cầu ý dân.
Về dự luật sửa đổi hiến pháp Thổ Nhĩ Kỳ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump để ngỏ khả năng sửa đổi dự luật chăm sóc sức khỏe Mỹ.
Lời ngỏ của ông Trump được đưa ra trong bối cảnh dự luật cải cách y tế mới đang gây chia rẽ tại Mỹ.
Trong đó có cả nội bộ Đảng Cộng Hòa.
Tổng thống Mỹ Donald Trump muốn hủy bỏ luật chăm sóc sức khỏe hợp túi tiền.
Hay còn gọi là Obamacare, được người tiền nhiệm Barack Obama ký thông qua năm 2010.
Trả lời phỏng vấn kênh truyền hình ABC.
Giám đốc văn phòng quản lý và.
Ngân sách Nhà Trắng Mick Mulvaney cam kết Tổng thống Mỹ sẽ nghiên cứu mọi đề xuất sửa đổi dự luật.
Theo ông, văn kiện vẫn đang trong giai đoạn hoàn thiện.
Và nếu hai viện Quốc hội Mỹ có các đề xuất giúp cải thiện dự luật.
Chính quyền của Tổng thống Donald Trump sẵn sàng thảo luận.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.